Kính chào quý vị khán giả ở bản tin Kinh tế và Tiêu dùng ngày 13 tháng 4 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Sáng ngày 13 tháng 4, đội cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế, buôn lậu và môi trường.
Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng vừa bắt quả tang đối tượng có hành vi vận chuyển hàng cấm là thuốc lá điếu nhập lậu.
Qua công tác nắm tình hình vào khoảng 4 giờ sáng ngày 13 tháng 4 năm 2022 tại hẻm 170 đường Võ Văn Kiệt, phường 7, thành phố Sóc Trăng.
Lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Đoàn Huỳnh Duy Phương, sinh năm 1970, trú tại phường 7 thành phố Sóc Trăng.
Có hành vi vận chuyển hàng cấm là thuốc lá điếu nhập lậu. Tang vật thu giữ là 1.490 bao thuốc lá nhãn hiệu Scott.
Hiện công an thành phố Sóc Trăng đang tiếp tục xác minh điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong quá trình thực hiện việc kiểm tra rà soát việc chấp hành pháp luật về thuế, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cao Bằng đã phát hiện.
Công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn thiết kế xây dựng CDC Cao Bằng có địa chỉ tại tổ dân phố 7, thị trấn Bảo Lạc, huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng.
Có hành vi gian lận lập khống bảng lương, bảng chấm công cho người lao động để hạch toán khống vào chi phí được trừ với mục đích là giảm số tiền thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp.
Ngày 13 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Hùng, sinh năm 19.
Trú tại thôn 2 Thạch Đà, Mê Linh, thành phố Hà Nội, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn thiết kế xây dựng CDC Cao Bằng.
Và Lý Thị Minh, sinh năm 1989, trú tại tổ 7, thị trấn Bảo Lạc, huyện Bảo Lạc, là kế toán công ty trên về tội trốn thuế.
Quy định tại khoản 3 điều 200 của Bộ luật Hình sự năm hai nghìn mười năm.
Đồng thời thực hiện khám xét chỗ ở, nơi làm việc của hai bị can nêu trên.
Bước đầu cơ quan công an xác định số thuế mà công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn thiết kế xây dựng CDC Cao Bằng đã trốn thuế là hơn 1 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Lợi dụng danh nghĩa nhà chùa và cô nhi viện, Phạm Văn Cung đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền lên tới hàng chục tỷ đồng.
Sáng ngày 13 tháng 4, thì Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa hình sự.
Xét xử sơ thẩm bị cáo Phạm Văn Trung, Phạm Văn Cung và Nguyễn Tuấn Sĩ trú tại thành phố Vĩnh Long là hành nghề xe ôm cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, lợi dụng danh nghĩa trụ trì chùa Phước Quang và trung tâm cô nhi viện Phật giáo Suối Nguồn Tình Thương.
Cung đã tìm cách liên hệ gặp nhiều người có điều kiện kinh tế.
Qua đó Cung giới thiệu về công việc từ thiện của mình và tự nêu lên hoàn cảnh, điều kiện khó khăn vất vả.
Trong việc nuôi dạy các cháu mồ côi.
Nhằm làm cho họ cảm thông và trợ giúp. Cung còn chủ động dựng lên các sự kiện không có thật để được mượn tiền.
Tổng cộng Phạm Văn Cung đã vay và chiếm đoạt tiền của bốn người là hơn 67 tỷ đồng.
Bị cáo Cung bị bắt tạm giam từ cuối năm 2020 đến nay, bị cáo Sĩ được tại ngoại.
Trong buổi sáng nay, hội đồng xét xử đã thẩm tra lý lịch các bị cáo và những người liên quan.
dự kiến phiên tòa diễn ra trong hai ngày mười ba và mười bốn tháng bốn
13 và 14 tháng 4. Hôm nay ngày.
Ba tháng 4, Công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam cho biết đơn vị vừa bắt giữ đối tượng.
Có hành vi lợi dụng tình hình dịch bệnh lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người già.
Người nhẹ dạ cả tin trên địa bàn xã Đại Cương, huyện Kim Bảng.
Đối tượng là Vũ Thị Hân, sinh năm 1976, trú tại thôn Áng Hạ, xã Lê Thanh, huyện Mỹ Đức.
Thành phố Hà Nội làm nghề tiếp thị bán men thông bể phốt, di chuyển trên nhiều địa bàn.
Từ thành phố Hà Nội đến tỉnh Hà Nam.
Sáng ngày 11 tháng 4 năm 2022.
Đối tượng di chuyển đến địa bàn xã Đại Cương, tự xưng là cán bộ làm chính sách hỗ trợ covid mười chín.
Cho các gia đình để tìm cơ hội lừa đảo.
Thấy bà Đỗ Thị Thơm sinh năm 1943 đi lại một mình trên đường, Hân nhanh chóng tiếp cận.
Tạo niềm tin. Nhẹ dạ tin theo lời đối tượng, bà Thơm đã nộp cho đối tượng 4,9 triệu đồng.
Với hy vọng là sẽ nhận được tiền hỗ trợ hai suất.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, công an xã Đại Cương đã tập trung rà soát qua hệ thống camera an ninh.
Và phát hiện một người phụ nữ đi xe máy có hình dáng như bà Thơm mô tả.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ thì sau 5 giờ, công an xã Đại Cương đã phối hợp với đội điều tra tổng hợp.
Công an huyện Kim Bảng nhanh chóng bắt giữ được đối tượng.
Tại đây thì cơ quan công an, đối tượng đã khai báo toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Chuyển sang các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Tuần du lịch Ninh Bình năm 2022 sẽ được tổ chức với chủ đề.
Sắc vàng Tam Cốc Tràng An dự kiến sẽ diễn ra trong 8 ngày từ ngày 14 tháng 5 năm hai nghìn.
Đến ngày 22 tháng 5 năm 2022 tại khu du lịch Tam Cốc Bích Động, khu du lịch sinh thái Tràng An của tỉnh Ninh Bình.
Điểm nhấn của tuần du lịch sắc vàng Tam Cốc Tràng An diễn ra từ 7 giờ 30 phút ngày 14 tháng 5.
Tại sân bến thuyền Tam Cốc Bích Động với các màn trình diễn nghệ thuật đặc sắc.
Các hoạt động diễn ra trong tuần du lịch năm 2022 bao gồm.
Hoạt động quảng bá tuyên truyền tuần du lịch, khai mạc tuần du lịch với chủ đề Sắc vàng Tam Cốc Tràng An.
Tổ chức phố đi bộ và chợ ẩm thực Tam Cốc, tour du lịch chụp ảnh mùa vàng Tam Cốc.
Chương trình khảo sát giới thiệu sản phẩm du lịch Ninh Bình, triển lãm ảnh nghệ thuật với chủ đề Mùa vàng Tam Cốc Tràng An.
Chương trình biểu diễn múa rối nước, hát chèo, hát sẩm, các làn điệu dân ca ba miền.
Trình diễn trưng bày các sản phẩm thủ công mỹ nghệ truyền thống của tỉnh Ninh Bình.
Xuất khẩu tôm sang thị trường Nhật Bản đang có dấu hiệu khởi sắc.
Từ tháng 3 năm 2022 thì thị phần tôm của Việt Nam tại thị trường này đã tăng mạnh.
Tổng cục Hải quan, Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam thông tin xuất khẩu tôm Việt Nam sang Nhật Bản.
Những tháng đầu năm 2022 ghi nhận tăng trưởng tích cực.
Cụ thể chỉ tính tới nửa đầu tháng 3 năm 2022.
Xuất khẩu tôm sang Nhật Bản đạt trên 113 triệu đô la Mỹ, tăng 21% so với cùng kỳ năm 2021.
Trong tháng 3 năm 2022, 67 doanh nghiệp Việt Nam đã có cơ hội lớn đẩy mạnh xuất khẩu sang Nhật Bản.
Các mặt hàng chính bao gồm là tôm phủ bột đông lạnh, tôm sú hấp đông lạnh, tôm tẩm bột xù, tôm thẻ hấp đông lạnh.
Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam khẳng định đây là tín hiệu rất đáng lạc quan.
Bởi từ 2 năm nay, xuất khẩu thủy sản nói riêng và xuất khẩu tôm sang Nhật Bản.
Hầu như không có sự tăng trưởng, thậm chí năm sau thấp hơn năm trước.
Thưa quý vị, Lý Sơn là vùng trồng tỏi nổi tiếng của tỉnh Quảng Ngãi, nơi được mệnh danh là Vương quốc tỏi.
Vài năm gần đây thì đã có nhiều nông dân trên đảo tham gia vào chuỗi liên kết sản xuất.
Bảo quản và tiêu thụ tỏi theo tiêu chuẩn VietGAP.
Diện tích tuy chưa nhiều nhưng đã cho thấy sự mở đầu của một hướng đi mới để nâng cao giá trị cho tỏi Lý Sơn.
Chị Trần Thị Lai tại xã An Vĩnh, huyện đảo Lý Sơn là một trong những hộ dân đăng ký trồng tỏi theo mô hình VietGAP.
Sau 4 tháng gieo trồng, tỏi đã được thu hoạch từ cuối tháng Giêng.
Hiện diện tích trồng tỏi được thay thế bằng cây đậu lạc.
Phần thân và lá cây đậu sẽ được dùng để làm phân hữu cơ cho vụ trồng tỏi tiếp theo.
Đây là một trong những quy trình trồng tỏi sạch. Mình làm phân này rồi mình.
Hợp tác xã Thương mại Dịch vụ Đầu tư Phát triển Lý Sơn.
Cũng là một trong những hộ dân trồng tỏi theo hướng VietGAP cho biết.
Năm vừa rồi, nhà ông có 3 sào tỏi, mỗi sào thu hoạch được 250 kg tỏi tươi.
Nếu sử dụng phân hóa học như trước, năng suất có thể gấp đôi.
Trong khi đó về giá thành tỏi VietGAP chưa cao hơn là bao.
Tóm lại, lợi ích kinh tế chưa nhiều.
Tuy nhiên về lâu dài, đây lại là hướng đi bền vững.
Phát triển kinh tế đi đầu với sức khỏe.
Chứ còn nếu mà mình giữ mình sản xuất ra là ví dụ có cái rau củ quả không sạch.
Rồi tỏi không sạch thì nó tuy thì nó có năng suất cô.
Nhưng mà cái giá trị mà đưa vô cho con người á.
Thì nó không được có cái yêu cầu đảm bảo sức khỏe cho người dân.
Riêng bản thân mình cũng vậy, bởi vì mình sản xuất rồi mình cũng phải ăn.
Thực tế số hộ dân trồng tỏi theo tiêu chuẩn VietGAP chưa nhiều.
Chính quyền huyện đảo Lý Sơn đang nỗ lực để người dân đồng hành cùng chính quyền trong hướng đi này.
Đối với chính quyền thì chúng tôi cũng đang tích cực chỉ đạo các phòng chuyên môn.
Là phải hướng dẫn cái thứ hai là phát triển cái sản xuất tỏi này.
Và cái khuyến khích và cái tìm cái hướng làm sao để cho cái cây tỏi này.
Và người dân họ cùng đồng hành với chính quyền, đồng hành với doanh nghiệp.
Để mọi người trồng tỏi theo cái hướng hữu cơ.
Và hướng tới chúng tôi là cũng muốn cái giá trị nó cao hơn.
Chứ còn cái sản lượng không cần thiết phải nhiều.
Nhưng mà cái giá trị làm sao cao lên để cái người là sản xuất cái cây tỏi Lý Sơn là có cuộc sống tốt.
Thứ hai là nó có cái tỏi này, những cái người mà sử dụng tỏi Lý Sơn họ an tâm.
Hiện có một đề tài khoa học cấp bộ trồng tỏi theo tiêu chuẩn VietGAP.
Đang được triển khai tại Lý Sơn với diện tích 10 hectare.
Đề tài được thực hiện từ năm 2021 đến năm 2024 với kinh phí 11,3 tỷ đồng.
Huyện đảo Lý Sơn kỳ vọng đề tài thành công sẽ thu hút được nhiều nông dân.
Tham gia vào chuỗi liên kết sản xuất, bảo quản, tiêu thụ tỏi bền vững theo chuỗi giá trị.
Qua đó nâng cao được thu nhập cho người dân.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng công trình giao thông thành phố vừa có báo cáo đề xuất.
Gửi Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về việc đầu tư xây dựng hầm chui.
Đây là tuyến đường có vai trò đặc biệt quan trọng trong hệ thống giao thông vận tải của thành phố.
Vừa là trục giao thông quá cảnh kết nối giao thông nhiều tỉnh thành với trung tâm thành phố.
Đặc biệt, lưu lượng xe di chuyển trên tuyến đường này rất lớn.
Cục Hàng không Việt Nam vừa kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải điều chỉnh mức giá dịch vụ.
Vận chuyển hành khách nội địa, tăng trung bình 3,7% so với khung giá hiện hành.
Cục Hàng không Việt Nam đề xuất mức trần tối đa giá vé là 4 triệu đồng.
Sản phẩm du lịch mới ngắm thành phố Hồ Chí Minh từ trên cao bằng phương tiện máy bay trực thăng.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Bệnh viện Quân Y 175.
Và công ty trực thăng miền Nam tổ chức chuyến bay khảo sát xây dựng sản phẩm du lịch mới mang tên.
Ngắm thành phố Hồ Chí Minh từ trên cao với phương tiện di chuyển là máy bay trực thăng.
Sáng ngày 13 tháng 4, Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương.
Các tổ chức xúc tiến thương mại và công ty VinSat tổ chức lễ khai mạc Hội chợ Thương mại Quốc tế Việt Nam.
Trong kỷ nguyên số bằng hình thức trực tiếp kết hợp trực tuyến.
Việt Nam Expo 2022 diễn ra trực tiếp từ ngày 13 đến ngày 16 tháng 4 tại Trung tâm Triển lãm Quốc tế Hà Nội ICE.
Tại đây tập trung trưng bày 4 nhóm ngành hàng nổi bật: thương hiệu quốc gia và xuất khẩu, máy móc thiết bị.
Công nghiệp hỗ trợ, công nghệ số, thương mại điện tử.
Bên cạnh các khoản vay tiêu dùng, trong những năm gần đây thì mua hàng trả góp.
Được xem là phương thức kích cầu khá phổ biến trên thị trường.
Trong đó có hình thức là trả góp với lãi suất là.
Tuy nhiên, người tiêu dùng thì cần phải tìm hiểu kỹ khi lựa chọn hình thức mua hàng này.
Để tránh trường hợp ngậm bồ hòn làm ngọt khi tổng số tiền phải thanh toán qua các đợt.
Lại cao hơn nhiều so với giá thành của sản phẩm bởi các khoản thuế phí đi kèm.
Và sau đây sẽ là một cảnh giác của chúng tôi.
Với thủ tục đơn giản.
Xét duyệt nhanh chóng, chị Nguyễn Thị Giang đã mua một số đồ gia dụng.
Bằng hình thức trả góp với lãi suất.
Tuy đã phải trả trước 50% giá trị sản phẩm, nhưng hàng tháng.
Chị Giang vẫn phải đóng thêm nhiều khoản phí khác.
Ngoài những cái tiện ích mà hàng trả góp đưa ra như là giá như 0 đồng ấy.
Trả góp không đồng thì cũng có một số rủi ro như là trong hợp đồng thì ghi là.
Lãi suất là 0 đồng nhưng mà trên thực tế thì vẫn có một số các phụ phí phát sinh cho đó.
Nên là mình cũng phải tìm hiểu kỹ khi mà đọc kỹ các hợp đồng đó để tránh những cái mình trả thêm cái phụ phí thêm trong cái khoản đó.
Bên cạnh đó, nhiều đối tượng cũng lợi dụng hình thức mua hàng trả góp để lừa đảo người tiêu dùng.
Để có được các loại giấy tờ tùy thân khi mua hàng trả góp.
Nhiều đối tượng giao trên mạng xã hội với nội dung cho vay tín chấp tại các ngân hàng.
Thủ tục xét duyệt chỉ cần chứng minh thư, hộ khẩu.
Khi người dân có nhu cầu vay tiền, các đối tượng yêu cầu nộp các loại giấy tờ trên rồi chiếm đoạt.
Thủ đoạn của chúng là thay ảnh của mình vào chứng minh thư, bằng lái xe của người khác.
Rồi đem giấy tờ giả đến các cơ sở kinh doanh siêu thị mua hàng trả góp.
Các cái doanh nghiệp họ cũng tương đối là thoải mái, thậm chí là dễ dãi trong cái việc là mua bán trả góp.
Cho nên là chính cái việc dễ dãi đó dẫn đến việc các cái nhân viên ở các cái doanh nghiệp đó họ cũng làm việc một cách đôi khi thiếu cẩn trọng.
Cho nên họ không thẩm định cũng như là không kiểm tra kỹ các cái giấy tờ đó xem có đúng.
Là cái giấy tờ của các chủ nhân đó không.
Một mặt khác nữa là chúng ta phải khẳng định với nhau rằng khi các đối tượng đã làm một cách rất là tinh vi đó.
Thì với những cái mắt thường thì cũng khó để mà nhận biết được cái giấy đó là cái giấy thật hay là giấy giả.
Do vậy, để tránh những rủi ro không đáng có trong việc mua hàng trả góp, các chuyên gia đã có những khuyến cáo.
Quan điểm của tôi thì người mua hàng thì mình phải hết sức thận trọng trong cái việc này.
Ví dụ như mình cần thiết.
Thì mình mới lên mua, hoặc là mình mua nhưng mà mình phải xem là những cái sản phẩm đấy.
Mình cũng phải so sánh với những cái sản phẩm cùng loại khác hoặc là với những cái cửa hàng khác.
Để mình đưa ra một cái phương án hợp lý cho mình. Bởi vì.
Ví dụ như thông thường mà người ta mua những cái sản, người ta bán cái sản phẩm đấy.
Với những cái hình thức mà khuyến mãi không đồng như thế theo cái.
Không phải trả góp 0 đồng như thế thì cũng có nghĩa là người ta sẽ phải giá.
Người ta đã tính vào giá bán có thể là đắt hơn.
Để việc mua hàng được thuận lợi, cần có thêm các quy định cụ thể về vấn đề lãi suất.
Nhằm hạn chế cho vay trả góp theo kiểu mập mờ, thiếu thông tin.
Người dân có thể lựa chọn các gói vay tiêu dùng phổ biến tại các tổ chức tín dụng uy tín.
Niêm yết rõ ràng các mức lãi suất để từ đó hạn chế thấp nhất những rủi ro không đáng có khi mua hàng trả góp.
Và câu chuyện cảnh giác vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.